Đây là hình ảnh cột sống bị cong vẹo ở trẻ.
Cột sống bị uốn cong quá mức sinh lý bình thường ở đoạn cổ, đoạn ngực hoặc thắt lưng.
Khi đoạn cổ bị uốn cong quá mức, hai vai trùng xuống và giảm độ cong thắt lưng.
Nếu đoạn ngực bị uốn cong quá mức về phía sau, lưng tròn, vai thấp, đầu hơi ngả, bụng nhô về phía trước, hay còn gọi là tư thế gù.
Nếu đoạn thắt lưng bị uốn cong quá mức về phía trước, bụng sệ, phần trên của thân hơi ngả về phía sau, hay còn gọi là tư thế ưỡn.
Cong vẹo cột sống ở trẻ là một biến dạng của cột sống khi cột sống bị uốn cong về bên phải hoặc bên trái.
Theo các bác sĩ, có hai nguyên nhân chủ yếu dẫn tới cong vẹo cột sống ở trẻ.
Đó là do bẩm sinh và vô căn, hay còn gọi là cong vẹo cột sống học đường.

Thì có tới 19% trẻ em trong độ tuổi đi học có dấu hiệu bị cong vẹo cột sống.
Trong đó, tỷ lệ học sinh bị cong vẹo cột sống là cấp tiểu học có dấu hiệu cong vẹo cột sống cao là 30,8%, trung học cơ sở là 22,2%, cấp phổ thông trung học là 18.
Em thấy thì hiện tại thì trong lớp các bạn ngồi học thì vẫn đang còn sai tư thế, tại vì các bạn ngồi rất là xiêu vẹo. Sai như thế nào? Ví dụ là khi mà.
Viết bài thì các bạn ngồi lệch sang một bên chẳng hạn, thì em nghĩ là nó sẽ làm tổn hại đến cái phần cột sống của mình.
Và hơn nữa là nhiều bạn thì các bạn ấy chơi có đi chơi thể thao hoặc là chơi những cái vật dụng điện tử, ví dụ như là iPad, thì các bạn ấy cũng ngồi sai tư thế và nằm cũng sai tư thế.
Nên em nghĩ là nó sẽ làm rất là ảnh hưởng đến cuộc sống của mình.
Cong vẹo cột sống đối với trẻ em ấy, đúng thực sự là hiện nay tỷ lệ vẹo cột sống của trẻ em rất cao.
Rất là điều rất đáng buồn ấy là bố mẹ toàn phát hiện khi mà trẻ vẹo rất nặng này, rất là ngạc nhiên.
Nghĩa là gì? Để vẹo cháu vẹo phải 20-30 độ đấy bố mẹ mới biết.
Nghĩa là bác sĩ hỏi tại sao đến muộn thì bảo thực ra gần đây thì thấy cháu nó tắm nó lưng vẹo mới biết.
Thực ra nếu đúng là mình phải phát hiện vẹo cháu rất sớm thì mới tiên lượng tốt, điều trị tốt được.
Thấy con có dáng đi bị lệch vai và gù lưng, mẹ cháu Hương cho đi khám.
Và bác sĩ chuẩn đoán cháu bị.
Cong vẹo cột sống.
Phát hiện muộn nên tình trạng của cháu khá nặng.
Mấy tháng nay, ngày nào cháu cũng phải đi luyện tập để chỉnh hình lại cột sống.
Cong vẹo cột sống là bệnh lý tuy không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng nếu không chữa trị kịp thời, bệnh sẽ gây ra nhiều hệ lụy.
Bệnh này nếu phát triển trong thời gian dài sẽ ảnh hưởng đến chức năng của toàn bộ cột sống.
Gây biến dạng như gù, ưỡn, còng, tác động xấu đến tâm lý của trẻ và sự mặc cảm về ngoại hình.
Chỉ có bố mẹ nhìn mới phát hiện ra nó thì các con nó ngồi, nó cứ tưởng là nó ngồi vẹo như thế là bình thường.
Nhưng người ngoài nhìn thấy nó không bình thường tí nào.
Gù quá, vẹo quá, nó ngồi thế này, nó ngồi thế này.
Rồi nó xem tivi, rồi nó nhắn tin điện thoại rồi nó quá.
Lúc nào nó cũng xem như này, rồi nó nằm nó cũng xem.
Một số dấu hiệu của cong vẹo cột sống ở trẻ.
Một bên vai cao hơn bên còn lại.
Trong khi đáng ra chúng phải ngang bằng nhau.
Một bên hông cao hơn bên còn lại.
Một bên xương vai xuất hiện rõ hơn bên còn lại.
Thắt lưng không đều.
Tập trung trọng lực nghiêng sang một bên.
Một bên chân trông ngắn hơn bên còn lại.
Nếu mà các bậc cha mẹ đề phòng con mình vẹo, đặc biệt trẻ nữ ấy,
Là ví dụ cho cháu học bơi rất tốt.
Cho cháu đi học múa rất tốt.
Cho cháu bú xa.
Đấy, những cái đó là những cái mà mình dự phòng cho trẻ bị vẹo.
Trẻ em là bơi vì múa.
Yoga, những cái đó tăng sức bền cho trẻ.
Nguy cơ vẹo cháu nó cũng giảm đi.
Triệu chứng cong vẹo cột sống ở trẻ.
Thường xuyên ngồi học sai tư thế trong thời gian dài.
Trẻ hay phải mang vác cặp sách nặng về một bên.
Trẻ hoạt động mạnh hoặc lao động quá sức.
Trong khi hệ xương còn chưa hoàn thiện.
Trẻ phải ngồi học khi bàn và ghế có sự chênh lệch chiều cao lớn.
Làm trẻ phải cúi khom trong thời gian dài gây ra chứng cong vẹo cột sống.

làm trẻ phải cúi khom trong khi hệ xương còn chưa hoàn thiện